Lưu lượng nước về thượng lưu hồ Hòa Bình thấp hơn so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng lãnh đạo nhà máy thủy điện Hòa Bình khẳng định do có kế hoạch và phương án chủ động ứng phó từ đầu năm 2019 nên việc sản xuất điện cũng như việc cung cấp, phân phối nguồn nước để phục vụ các nhu cầu sử dụng của khu vực hạ du sông Đà vẫn được đảm bảo.
Theo lãnh đạo nhà máy thủy điện Hòa Bình cho biết, lưu lượng nước chảy về sông Đà vẫn đang tiếp tục giảm nhiều so với cùng kỳ tháng 7 hàng năm. Thường thì mực nước trên thượng lưu Hồ Hòa Bình cho phép ở thời kỳ lũ tháng 7 là 105 m, nhưng hiện tại đang là 94,05 m, thấp hơn so với cùng kỳ hơn 10 m. Hạ lưu đập thủy điện là 11,36 m. Lượng nước về hồ lúc 15 giờ là 1.097 m khối một giây, nước qua 8 tổ máy đang phát điện là 1.512 m khối một giây.
Về khả năng huy động phát điện.
Nhà máy còn khoảng 90% so với công suất tối đa, nhưng do có kế hoạch phương án chủ động ứng phó từ đầu năm 2019 nên việc sản xuất điện cũng như việc cung cấp phân phối nguồn nước để phục vụ các nhu cầu sử dụng của khu vực hạ du sông Đà vẫn được bảo đảm.
hạ lưu đập thủy điện là một chín mươi bảy m ba một giây nước qua tám tổ máy đang phát điện là một chín mươi bảy m ba một giây nước qua tám tổ máy đang phát điện là một chín mươi bảy m ba một giây nước qua tám tổ máy đang phát điện là một chín mươi bảy m ba một giây
Nên thời điểm này cũng vẫn phải huy động ở cái mức hạn chế để đảm bảo làm sao có thể đủ điện cung cấp cho hệ thống trong những cái thời điểm cần thiết, như là những ngày đặc biệt những ngày nắng nóng.
Tuy mực nước thấp nhưng lãnh đạo nhà máy thủy điện Hòa Bình khẳng định ngoài nhiệm vụ cung cấp điện thì nhà máy vẫn luôn bảo đảm cấp nước cho khu vực hạ du sông Đà.